Thực hiện chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Theo các đại biểu, hiện nay còn tồn tại nhiều vấn đề gây bức xúc trong xã hội như vấn đề môi trường, đất đai, an sinh xã hội.
Cử tri mong muốn Quốc hội, Chính phủ, các cấp các ngành cần tập trung giải quyết với tinh thần quyết liệt hơn.
Nhiều đại biểu nhận định hiện nay việc thực thi pháp luật chưa nghiêm, nhất là những công việc thuộc thẩm quyền trách nhiệm của các cơ quan nhà nước liên quan đến đất đai, môi trường.
Chỉ khi vụ việc được phát hiện, phản ánh hoặc xảy ra sự cố làm thiệt hại về người và tài sản thì mới được quan tâm chú ý, tăng cường biện pháp quản lý.
Đây là vấn đề kéo dài nhiều năm nhưng chậm phát hiện và khi phát hiện được thì chậm có giải pháp xử lý.
Điển hình như một số vụ việc gần đây mà cử tri hết sức băn khoăn.
Như vụ vi phạm công ty Alibaba đã kéo dài trong 3 năm, diễn ra trên 3 tỉnh thành với trên 6.000 người có liên quan mới được xử lý. Vụ cháy nhà.
Vụ cháy tại nhà máy phích nước Rạng Đông báo động về việc thực hiện chủ trương di dời các cơ sở sản xuất ô nhiễm môi trường được ví như là các quả bom nổ chậm ra khỏi khu vực dân cư chưa được triển khai thực hiện một cách nghiêm túc.
Nhưng vụ việc đó đã bộc lộ công tác quản lý nhà nước của chúng ta.
Còn nhiều thiếu sót, nhiều lỗ hổng, còn buông lỏng.
Và thậm chí là thiếu trách nhiệm, yếu kém.
Dự án khai thác và tuyển quặng Thạch Khê là một trong những dự án trọng điểm cấp quốc gia. Sau 10 năm triển khai, những dự án đã gián đoạn nhiều năm, hiện chỉ mới di dời được 113 hộ dân cư trong vùng mỏ bị ảnh hưởng hết sức nặng nề, đời sống dân sinh đặc biệt khó khăn. Tôi xin được chuyển tâm tư nguyện vọng của cử tri Hà Tĩnh tha thiết đề nghị Chính phủ kịp thời báo cáo với cơ quan có thẩm quyền để chỉ đạo giải quyết tồn đọng, khôi phục dừng dự án, giải quyết tồn đọng, khôi phục và phát triển kinh tế khu vực, bảo đảm đời sống và ổn định cho nhân dân vùng bị ảnh hưởng.
Quan tâm đến vấn đề an sinh xã hội, đại biểu Bùi Sỹ Lợi đề nghị Chính phủ cần có tổng kết việc thực hiện nghị quyết 93 của Quốc hội về bảo hiểm xã hội một lần.
Từ năm 2014 đến năm 2018, mỗi một năm bình quân có 1 triệu người tham gia hệ thống bảo hiểm xã hội.
Nhưng số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần trong 5 năm là 2,7 triệu người.
không hiểu rằng là nghị quyết hai mươi tám của chúng ta
Chúng ta có đạt được cái mục tiêu là bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân hay không?
Tôi xin đề nghị tổng kết lại vấn đề này để chúng ta hạn chế cái về hưởng chính sách bảo hiểm xã hội một lần.
Bởi vì trong 2 triệu 7 người thì 93% là mới đóng bảo hiểm xã hội được 10 năm, rút ra khỏi bảo hiểm xã hội.
Và trong 93% đó thì 50% là mới đóng được dưới 1 năm đến dưới 3 năm.
Thì điều này chúng ta không giải thích cho người lao động để người lao động biết cái lợi hôm nay.

Giải quyết cái khó khăn hôm nay chúng ta không rút tiền bảo hiểm xa.
Thì đến khi về hưu, người về hưu người ta mới có chính sách để người ta đảm bảo cuộc sống khi tuổi già.
Hiện nay vẫn còn khoảng trên 2.000 doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội theo hình thức doanh nghiệp phá sản, bỏ trốn làm ảnh hưởng đến 17.000 lao động.
Tôi xin đề nghị là Chính phủ tiếp tục trình lại Quốc hội, xin Quốc hội ghi vào nghị quyết kinh tế xã hội của năm nay.
Để giao cho chính phủ thực hiện cái này.
Theo tinh thần khoản 7 điều 10 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Và cái nguồn ở đâu?
Thì báo cáo Quốc hội là chúng ta lấy trong cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta hiện nay đang kết dư 77 nghìn tỷ.
Chủ bỏ trốn, chủ bị phá sản.
Thì đó chính là người lao động thất nghiệp.
Thì chúng ta lấy trong cái đó là rất là đáng lưu ý.
Mà chỉ có khoảng 147 tỷ hoặc 171 tỷ thôi.
Thì chỗ này là tôi xin đề nghị là Chính phủ nên nghiên cứu và Quốc hội cũng ủng hộ Chính phủ để chúng ta xử lý này.
Để đảm bảo quyền lợi cho 17.000 lao động.
Ngày mai, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.